Tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố xuất khẩu lô sản phẩm sữa đầu tiên của Việt Nam sang thị trường Trung Quốc.
Theo nghị định thư ký giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam và Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Trung Hoa tại Việt Nam Hùng Ba đã tới dự buổi lễ.
Tổng cục Hải quan Trung Quốc đã có thông báo số 156 ngày 16 tháng 10 năm 2019.
Chính thức cho phép nhập khẩu sản phẩm sữa từ Việt Nam vào thị trường Trung Quốc.
Đồng thời công bố công ty cổ phần sữa TH là doanh nghiệp đầu tiên đủ điều kiện.
Được cấp mã số xuất khẩu hai nhóm sản phẩm sữa, gồm sữa tiệt trùng và sữa bổ sung hương liệu tự nhiên. Chúng tôi cho rằng đây là một bước ngoặt lớn, cùng với đó là chúng ta biết là thị trường thương mại Trung Quốc một năm nhập khẩu tới 10 tỷ USD về sữa. Khi chúng ta được.
Phẩm đầu tiên sang thì mở ra một cái triển vọng rất tốt. Tới đây thì không chỉ TH mà còn 4 năm doanh nghiệp ở trong cái bộ hồ sơ đầu tiên chúng ta gửi sang, và tiến tới không phải 4 năm doanh nghiệp mà còn nhiều doanh nghiệp của Việt Nam xuất khẩu sang thị trường này nữa. Việc Trung Quốc chính thức cho phép nhập khẩu sản phẩm sữa từ Việt Nam cho thấy ngành sữa của Việt Nam.
Ngày càng phát triển, hội nhập với thế giới, ứng dụng công nghệ cao, công nghệ 4.0 trong sản xuất.
Và quản trị khép kín từ đồng cỏ xanh tới ly sữa sạch, bảo đảm các sản phẩm sữa sản xuất ra.
Hoàn toàn đáp ứng các quy chuẩn, quy định khắt khe của thị trường Trung Quốc.